Tại Hà Nội, Câu lạc bộ Dân ca Ví dặm Nghệ Tĩnh đã tổ chức chương trình lễ kỷ niệm 5 năm thành lập.
Và 4 năm lễ vinh danh dân ca ví dặm Nghệ Tĩnh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Ra đời vào dịp kỷ niệm 124 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm
Sau gần 5 năm hoạt động, câu lạc bộ Câu lạc dân ca Ví dặm Nghệ Tĩnh đã thu hút được hàng trăm hội viên tham gia.
Cùng chung tình yêu đối với những làn điệu dân ca, các thành viên đã cùng nhau sáng tạo, biểu diễn.
Và mang nét độc đáo của loại hình nghệ thuật dân gian tỏa sáng trong đời sống tinh thần của người dân Hà Nội.
Cũng như người dân trên mọi miền của Tổ quốc.
Đây là một chương trình kỷ niệm rất ý nghĩa, tạo được sự gắn kết người dân Nghệ An, Hà Tĩnh ở thủ đô Hà Nội.
Qua đó hun đúc quyết tâm xây dựng văn hóa, kinh tế, chính trị của những người con xứ Nghệ.
Dù công tác ở đâu cũng đóng góp vào sự phát triển xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh hơn.
Có thể khẳng định, câu lạc bộ dân ca Ví dặm Nghệ Tĩnh là nơi để những người con xứ Nghệ ở Hà Nội nói riêng.
Và bạn bè muôn nơi yêu mến bộ môn nghệ thuật ví dặm tìm đến để học tập, nghiên cứu, giao lưu văn hóa.
Hướng về cội nguồn quê hương xứ sở.